Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống. Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 13.000 ca nhiễm, thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự thấy lo lắng khi Hà Nội đang đứng đầu cả nước về số ca F0. Tính đến 18 giờ tối ngày hôm qua, Việt Nam ghi nhận gần 1.900 ca mắc mới. Mới đây, đại diện Sở
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đang trong giới hạn kiểm soát. Đại diện Công an thành phố cho biết, hiện nay đang thực hiện cao điểm xử lý các vi phạm phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự dịp cuối năm trên địa bàn thành phố.
Đối với công tác chuẩn bị cho trước và sau Tết Nguyên đán, Công an thành phố cũng đã xây dựng kế hoạch.
Chủ động chuẩn bị lực lượng sẵn sàng trong mọi tình huống.
Công an thành phố tiếp tục tăng cường quản lý người nhập cảnh, phối hợp với lực lượng cơ sở.
Đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra soát việc tiêm vaccine, phát hiện xử lý hàng quán vi phạm.
Không thực hiện tạm dừng hoạt động đối với các dịch vụ không thiết yếu tại khu vực có nguy cơ cao.
Ngoài ra, đại diện Ủy ban nhân dân các quận huyện cũng đã báo cáo tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Tại các địa phương cũng như đưa ra các kiến nghị đề xuất liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Và thu dung điều trị các bệnh nhân f.
Không. Ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, tình hình dịch trên địa bàn thành phố diễn biến phức tạp.
Số ca mắc những tuần gần đây có xu hướng tăng cao.
Tuy nhiên, diễn biến tình hình dịch bệnh đã nằm trong kịch bản và phương án đáp ứng của thành phố.
Về nguyên nhân F tăng cao, ông Cương nêu, Hà Nội là đô thị lớn với mật độ dân cư đông.
Việc giao thương đi lại và di biến động của người dân từ Hà Nội đi các tỉnh cũng như từ các tỉnh về Hà Nội rất phức tạp.
Hà Nội cũng là địa phương có nhiều khu công nghiệp, số lượng người nhập cảnh tại Hà Nội trong thời gian qua cũng tăng.
Bên cạnh đó, ngoài việc hệ thống các cơ sở y tế xét nghiệm phát hiện phơi nhiễm.
Người dân cũng có thể tự xét nghiệm bằng test nhanh và thông báo với chính quyền, y tế cơ sở để xác nhận quản lý tại địa bàn.
Ngoài ra vẫn còn tâm lý chủ quan của một số bộ phận người dân, cơ quan, đơn vị.
Đặc biệt, một số người tâm lý cho rằng tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ không mắc bệnh và không lây truyền cho người khác.
Ông Vũ Cao Cương thông tin, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có kế hoạch hạn chế ca mắc covid mười chín.
Đó là đẩy mạnh công tác truyền thông, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, từ thành phố đến xã, phường, thị trấn.
Đặc biệt là ý thức của người dân trong việc thực hiện 5K, không tập trung đông người, hạn chế di chuyển nếu không thực sự cần thiết.
Hà Nội đang đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine, thực hiện tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho người dân trên địa bàn.
Quan tâm tới việc bảo vệ cho người già, người có bệnh lý nền, phụ nữ có thai, người mắc các bệnh hiểm nghèo.
Kể cả trong vấn đề tiêm vaccine hay là trong vấn đề điều trị.
Thành phố đang thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chuyển tuyến kịp thời, hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Hà Nội cũng đẩy mạnh quản lý theo dõi f nhẹ, không triệu chứng tại nhà, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Thành phố cũng đã phân cấp cho các quận huyện thị xã căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp theo hướng dẫn cũng như theo tinh thần nghị quyết 128 và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội mới đây có văn bản gửi các đơn vị triển khai các giải pháp giảm tử vong do Covid 19.
Theo đó, với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định mắc covid mười chín cần được phân loại, đánh giá nguy cơ.
Chuẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ, đặc biệt lưu ý hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine.
Các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển, khu vực khám, buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Như người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị covid mười chín sẵn sàng điều trị hai tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh covid mười chín chuyển độ.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng nguy kịch yêu cầu tất cả các bệnh viện không được từ chối.
Đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám bệnh chữa bệnh gần nhất.
Sau khi bệnh nhân ổn định, bệnh viện thực hiện khám, phân loại mức độ bệnh, đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Ra soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ, bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Với số ca mắc mới, số ca điều trị và số ca nặng tăng, các chuyên gia khuyến cáo Hà Nội cần có các biện pháp mạnh để làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Theo số liệu mới nhất, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố ở đợt dịch thứ tư là 40.646 ca.
Tương ứng với tỷ lệ ca nhiễm trên dân số là 0,48%, tỷ lệ ca mắc là 1 trên 100.000 dân.
Tổng số ca tử vong là 109, tỷ lệ tử vong đến nay của Hà Nội là gần 0,25.
Đáng chú ý, số ca tử vong đã tăng thêm 34 người chỉ trong vòng 7 ngày qua, bằng 45% tổng số ca tử vong trong 7 tháng trước đó.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng thừa nhận.
Lo ngại của lãnh đạo Hà Nội hoàn toàn có.
Cơ sở, địa bàn thủ đô có nhiều yếu tố để số ca mắc tăng nhanh.
Dân cư đông đúc, mật độ di chuyển tiếp xúc của người dân dày đặc để phục vụ các hoạt động kinh doanh, sản xuất, giải trí.
Trong khi đó, vaccine gần như chỉ có tác dụng hạn chế người mắc chuyển nặng, rất khó phòng tránh được lây nhiễm.
Nhìn vào số liệu này, ông Nga cho rằng Hà Nội vẫn đang ở phạm vi an toàn.
Song những chuyển biến gần đây cho thấy thành phố đang đối mặt với các nguy cơ thực sự lớn.
Số ca tử vong đang tăng nhanh khi số bệnh nhân nặng và nhập viện lên cả trăm người mỗi ngày.
Để tránh nguy cơ vỡ trận như từng xảy ra ở thành phố Hồ Chí Minh, ông Nga nhấn mạnh Hà Nội phải duy trì tỷ lệ tử vong dưới ngưỡng.
Đến 1,5%, thủ đô cần xác định rõ mục tiêu chống dịch hiện tại.
Thành phố chỉ có thể ưu tiên một đến hai nhiệm vụ, không thể dùng toàn bộ lực để đạt Zero Covid như trước.
Ông cũng kiến nghị Hà Nội chú trọng công tác điều trị, phòng bệnh cho nhóm nguy cơ tử vong cao.
Như người già, người nhiều bệnh nền, người không đủ sức khỏe, điều kiện để tiêm vaccine.
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ phải tìm cách hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng chuyển tầng.
Phát hiện sớm F điều trị tại nhà diễn biến nặng để kịp thời điều trị.
Thời gian nghỉ lễ sắp tới sẽ vô cùng thử thách đối với Hà Nội.
Chuyên gia cảnh báo, đây có thể là thời điểm dịch bùng phát mạnh nhất khi người dân có nhiều thời gian rảnh.
Tụ tập ăn uống, liên hoan cuối năm, tới thăm người thân bạn bè.
Ông Nguyễn Huy Nga đề nghị thành phố đẩy mạnh truyền thông về nguy cơ của dịch bệnh.
Đặc biệt là nhóm nguy cơ cao, người dân bên cạnh các quy tắc để bảo vệ bản thân cần chú ý hơn.
Trong khi nhà có người già, trẻ nhỏ, hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ cho những người xung quanh.
Thưa quý vị và các bạn, trước nguy cơ Hà Nội sắp chạm mốc 2.000 ca một ngày, trưa ngày 28 tháng 12,
Bệnh viện Bạch Mai tổ chức lễ xuất quân, cử 26 cán bộ y tế tăng cường chống dịch cho quận Đống Đa, Hà Nội.
Theo đó, Bệnh viện Bạch Mai sẽ cử 26 cán bộ nhân viên y tế trực tiếp đến 21 trạm y tế lưu động.
Tại 21 xã phường và hai cơ sở thu dung điều trị quản lý người nhiễm covid mười chín của quận.
Tại Đại học Thủy Lợi và Đại học Ngoại thương để hỗ trợ tăng cường cho công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra, tối nay ngày 29 tháng 12 sẽ diễn ra khóa đào tạo đầu tiên của Bệnh viện Bạch Mai.
Cho cán bộ y tế tầng 1 của quận Đống Đa về các vấn đề quản lý F tại nhà.
Vấn đề cấp cứu, xử trí, vận chuyển người bệnh cấp cứu từ trạm y tế lưu động.
Từ các cơ sở thu dung đến các cơ sở điều trị ở tầng cao hơn, vấn đề nâng tầng khi bệnh nhân diễn biến nặng.
Và vấn đề hạ tầng khi bệnh nhân diễn biến nhẹ hơn.
Tất cả nội dung đó sẽ được các chuyên gia, thầy thuốc của Bệnh viện Bạch Mai đào tạo trong 3 buổi tối.
Mỗi buổi tối sẽ có hai chuyên đề.
Đây cũng là các bác sĩ đã kinh qua các mặt trận nóng bỏng tại Hải Dương, Bắc Ninh, Bắc Giang.
Thành phố Hồ Chí Minh và bên cạnh 26 cán bộ nhân viên này là các thầy cô có nhiều kinh nghiệm chống dịch.
Các chuyên gia đầu ngành sẵn sàng hỗ trợ khi có nhu cầu.
Theo số liệu mới nhất, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố ở đợt dịch thứ tư là 40.646 ca.
Tương ứng với tỷ lệ ca nhiễm trên dân số là 0,48%, tỷ lệ ca mắc là 1 trên 100.000 dân.
Tổng số ca tử vong là 109, tỷ lệ tử vong đến nay của Hà Nội là gần 0,21.
Đáng chú ý, số ca tử vong đã tăng thêm 34 người chỉ trong vòng 7 ngày qua.
bằng 45% tổng số ca tử vong trong 7 tháng trước đó.
Như vậy, ngay lúc này, người dân đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội nên đặc biệt lưu tâm đến tình hình Covid.
Nếu có thể, hãy làm việc online thay vì đến công sở, hẹn đối tác qua Zoom thay vì đến gặp trực tiếp quý vị nha.
Và Tết Dương lịch 2021, bạn có thể đón Tết tại chỗ thay vì về quê để khiến cho dịch bệnh trở nên phức tạp hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
liên quan đến bệnh nhân covid mười chín
Covid 19 đầu tiên tại Việt Nam nhiễm biến thể Omicron là người nhập cảnh.
Mới đây, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Tất cả người nhập cảnh cùng ca nhiễm biến thể Omicron đều được cách ly ngay.
Lấy mẫu xét nghiệm nhanh dương tính và được quản lý kịp thời.
Bệnh nhân đang được cách ly tại phòng riêng tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế, không có khả năng lây ra cộng đồng.
Theo cơ quan giám sát dịch tễ, có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân COVID-19.
Nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam, tất cả đều đã được cách ly tập trung theo quy định.
Giáo sư Lân đánh giá, 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân này cũng đã được cách ly tập trung.
Theo quy định, trong số này chủ yếu là người ở Hà Nội và ba địa phương khác.
Bộ Y tế đã có công điện gửi các địa phương có người đi cùng chuyến bay.
Để thực hiện quản lý theo quy định.
Với các biện pháp quản lý người nhập cảnh chúng ta đang áp dụng không có khả năng.
Nhiễm biến thể Omicron lây lan ra cộng đồng.
Cũng theo giáo sư Lâm.
Trong nước đã triển khai hệ thống giám sát các trường hợp mắc COVID-19 bất thường.
Để chuyển về các viện Pasteur, viện vệ sinh dịch tễ để giải trình tự gen.
Nhằm phát hiện biến chủng Omicron.
Thưa quý vị khán giả, những gì đang xảy ra tại Trung Quốc và các nước trên thế giới.
Đang chứng minh rằng Omicron không hề đơn giản.
Bởi vậy chúng ta cần phải hết sức cảnh giác, không được lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.